hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Là một trong hai đơn vị tiên phong trong phong trào xây dựng nông thôn mới.
Do vậy, đòi hỏi huyện Phong Điền luôn không ngừng nâng cao các tiêu chí nông thôn mới.
Cũng như nâng cao đời sống vật chất lẫn tinh thần cho người dân.
Đồng thời, làm tốt công tác này còn làm tiền đề cho các địa phương khác trong khu vực.
Cũng như hướng tới mục tiêu huyện đô thị sinh thái giai đoạn
Để địa phương hoàn thành các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Phải kể đến sự chung tay góp sức của chị em phụ nữ.
Mà đơn vị nổi bật phải kể đó là Hội Phụ nữ huyện Phong Điền. Đối với Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp của huyện Phong Điền thì cũng là tập trung để là phát động sâu rộng và thực hiện có hiệu quả các cái phong trào thi đua yêu nước tại địa phương, gắn với xây dựng các cái mô hình điển hình dân vận khéo trên.
Tất cả các lĩnh vực, đặc biệt thì các cấp hội phụ nữ tập trung và huy động các nguồn lực để chăm lo hỗ trợ cho cán bộ.
Hội viên có hoàn cảnh khó khăn về kinh tế.
Và phối hợp với các ban ngành đoàn thể để hỗ trợ vay vốn cho chị em phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống.
Cái vấn đề thứ ba thì các cấp hội cũng là tập trung xây dựng, củng cố cái bộ máy tổ chức.
Để xây dựng cái chi tổ hội ngày càng vững mạnh, từ đó đã góp phần cùng Đảng bộ xây dựng cái hệ thống chính trị của huyện ngày càng trong sạch vững mạnh.
Không những góp phần đẩy mạnh thực hiện đúng tiến độ các tiêu chí đạt huyện nông thôn mới.
5 năm vừa qua, trên lĩnh vực kinh tế, Hội Liên hiệp Phụ nữ các xã thị trấn hoạt động rất tích cực.
Và thiết lập được 23 mô hình phát triển kinh tế với nhiều phương thức hoạt động sáng tạo và hiệu quả cao.
Không còn như xưa, với những chiếc cầu gỗ xiêu vẹo, nhỏ hẹp.
Giờ đây, đường về Phong Điền đã được chạy bon bon trên những chiếc cầu bê tông kiên cố và rộng rãi.
Đến Phong Điền, chúng tôi tìm đến một mô hình làm kinh tế giỏi của chị em phụ nữ, đó là mô hình trồng chanh không hạt.
Mô hình trồng chanh không hạt xã Trường Long là một mô hình được Hội Phụ nữ huyện phát động từ năm 2000.
Qua 4 năm, mô hình đã trồng được 9.000.
Gốc chanh trên diện tích 10,85 hectare.
Hiện nay mô hình được phát triển thành hợp tác xã với 25 thành viên tham gia.
Tham gia vào mô hình này, chị em được hỗ trợ về kinh nghiệm sản xuất, hùn vốn tiết kiệm từ 1 triệu đến 1,5 triệu.
Theo phương thức xoay vòng để hỗ trợ mua phân bón, vật tư trồng trọt.
Bên cạnh, chị em còn được hợp tác xã hỗ trợ giá đến 60% cây giống.
Được hỗ trợ tập huấn kỹ thuật trồng chanh từ phòng nông nghiệp huyện.
Từ việc tạo rất nhiều điều kiện và lợi ích cho chị em.
Qua đó, mô hình đã thu hút sự tham gia của chị em ngày càng đông đảo.
Trước kia thì vườn tạp, cái cây xài, cái này cái kia.
Nhưng mà mình cũng mạnh dạn đốn bỏ vườn tạp để mình đầu tư vô trồng chanh.
Thấy có cái thu hoạch cao thì mình trồng chanh thì nó đạt hiệu quả hơn các cái loại cây kia trước kia. Thì.
Thu hoạch tính ra mẻ trái thì ra một tháng mình thu hoạch hai lần.
Còn giá cả thì cũng tùy theo cái giá khi lên khi xuống. Thì bổ đồng thường thì.
Lứa bán cũng từ 4 triệu 5 triệu bạc lần thu hoạch.
Thấy được hiệu quả của mô hình trồng chanh không hạt.
Tháng 3 năm 2013, mô hình câu lạc bộ trồng vú sữa Trường Long được thành lập.
Ban đầu có 12 thành viên, diện tích vườn khoảng 8.
với chín trăm bảy mươi trường trồng chanh

Vú sữa, nhưng đã cho thu hoạch đến 1,2 tỷ đồng.
Sau khi trừ chi phí, câu lạc bộ lãi gần 800 triệu đồng.
Từ lợi ích của việc tham gia câu lạc bộ, đến tháng 10 năm 2000.
Câu lạc bộ đã có thêm 29 thành viên.
Hiện nay, câu lạc bộ mô hình trồng vú sữa Trường Long đã có 41 thành viên tham gia.
Và trồng được 1.470 gốc vú sữa trên tổng diện tích 12,55 hectare. Nhờ.
Nhờ cái nguồn vốn của chị em góp lại coi như là họp nhóm đó, tiền tiết kiệm.
Hai nữa là nhờ phụ nữ xã thì được nguồn vốn vay của ngân hàng chính sách.
Thì hai nguồn vốn này để hỗ trợ cho cái vườn vú sữa. Thì.
Chỗ đó mà vườn vú sữa tôi được phát triển.
Lâu lâu thì ở ngoài phòng khuyến nông của huyện thì có vô thăm hỏi.
Và cái vụ như trường hợp phát.
Phát hiện cái gì thì cũng chỉ để mà mình sử dụng thuốc.
Cái vườn của tôi đó, tại vì trồng có hai loại đó.
Thành ra bán năm cũng được gần trăm.
Cỡ ví dụ mình chi phí rồi hết trơn á.
Cả 70, con 70.
Để các mô hình làm kinh tế thành công.
Phải kể đến hình thức hùn vốn nuôi heo đất.
Với mô hình tưởng chừng đơn giản và khá nhàn rỗi này.
Nhưng lại mang về nguồn lợi kinh tế rất lớn.
Và vô cùng thiết thực.
Cụ thể, qua 5 năm kiên trì tiết kiệm.
Chị em đã tích lũy được hơn 12 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn này, chị em đã giúp nhau xoay vòng vốn.
Và hỗ trợ phát triển kinh tế với nhiều mô hình mới.
Qua việc làm ăn có hiệu quả.
Từ con số 12 tỷ, đến nay đã có giá trị kinh tế trên 75 tỷ đồng.
Ngoài các mô hình kinh tế.
Hội Phụ nữ huyện Phong Điền còn giúp nhau, hỗ trợ nhau.
Trong công tác đào tạo nghề và giải quyết việc làm sau đào tạo.
Như mô hình may áo ấm, mô hình đan đát.
Mô hình đan giỏ dây nhựa, vân vân.
Và mô hình này đã giúp mang lại hiệu quả kinh tế gần 4 tỷ đồng.
Đồng thời, giải quyết việc làm cho rất nhiều chị em phụ nữ của cả huyện.
Nhất là các chị em trong vai trò nội trợ của gia đình.
May rồi thời gian tiếp chồng con heo cuối mình này kia trong gia đình. May thì tháng cũng thu nhập được triệu mấy tới 2 triệu thôi.
Vừa làm vừa công chuyện đó, chứ không có phải suốt ngày.
Thì nó có mai thì nó phải thu nhập nó đỡ hơn cái lúc mà mình không có mai.
Tại vì trong khi mình nuôi heo tới 4 tháng mới ra một lần, còn mai lặt vặt thì có hàng tháng.
Lứa tuổi của cô thì cũng có là.

ví dụ tới
sáu bảy trăm ngàn thì cô đóng được tiền điện tiền nước

Ví dụ tới tháng thì cô được 600-700 ngàn, cái cô đóng được tiền điện, tiền nước. Ở nhà cô là vậy đó. Đầu óc đồ nó cũng khỏe lắm, vui vẻ, rồi đi ra gặp mấy cháu mấy em đồ đó.
Hội Phụ nữ huyện Phong Điền hiện có 9 hội phụ nữ cơ sở.
với 9.657 hội viên.
chiếm tỷ lệ 9,5% so với tổng dân số của cả huyện.
Với tỷ lệ này,
Chị em đã có được lực lượng đông đảo để hoạt động.
Đồng thời hỗ trợ nhau nhằm đảm bảo hoàn thành tốt nhiệm vụ trên mọi lĩnh vực.
Từ việc đem lại hiệu quả thiết thực trên các mô hình kinh tế.
Đã góp phần giải quyết khó khăn.
Cũng như tạo việc làm cho chị em, tổ chức các nhóm tiết kiệm.
Nhằm tăng thu nhập gia đình và địa phương.
Bên cạnh, từ việc giúp ổn định kinh tế.
Các chị em còn được Hội Phụ nữ hướng dẫn và tổ chức cuộc sống gia đình ngăn nắp, sạch sẽ.
Từng bước đi vào nề nếp xây dựng cuộc sống gia đình hạnh phúc.
Tích cực tham gia vào các hoạt động bài trừ các tệ nạn xã hội.
Biết làm giàu chính đáng và giảm nghèo bền vững.
Ngay từ đầu xây dựng mô hình thì nói chung thì cũng khó khăn.
Cái thứ nhất là về cái đầu ra cho sản phẩm thì cũng gặp khó khăn.
Nhưng từ khi mà chị em cũng xác định được cái phương hướng là cái mô hình nào có thể là phát triển được.
Thì từ đó thì hội cũng đã mạnh dạn hướng cho chị em thực hiện những cái mô hình đó.
Thì đến thời điểm này thì nhìn chung thì có cái khó khăn là đầu ra cho những cái sản phẩm.
Như những cái mô hình như là đan đác, kết cờm, vân vân.
Thì những mô hình này thì cũng còn gặp khó khăn.
Thì cũng rất mong được cái sự quan tâm của các cấp các ngành cũng như là các cái công ty xí nghiệp.
Nếu như có cái thu nhận thúc được cái sản phẩm của từ cái hội phụ nữ.
Thì cũng có thể là phối hợp để hội có cái đầu ra cho chị em để tiếp tục cái làm tốt những cái mô hình hiện có ở địa phương.
Nhìn chung, Hội Phụ nữ huyện Phong Điền đã và đang thực hiện cuộc dân vận khéo rất hài hòa và nhịp nhàng.
Nổi bật và hiệu quả vượt trội là việc lồng ghép các mô hình làm kinh tế.
Nhờ vậy, đã góp phần giúp cuộc sống gia đình của chị em ở địa phương được ấm no và hạnh phúc hơn.